Công an Nghệ An chủ trì phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an vừa phá thành công chuyên án đánh bạc qua mạng.
Bắt giữ đồng loạt 11 đối tượng trú tại huyện Quỳnh Lưu, thị xã Thái Hòa, huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An.
Tăng vật thu giữ hai cáp đề, 23 điện thoại di động, một máy tính xách tay, 250 triệu đồng, hai ô tô, thẻ ATM và 6 bánh pháo hoa.
Cầm đầu đường dây là đối tượng Nguyễn Đình Thành, sinh năm 1987, trú tại thị trấn Cầu Giát, huyện Quỳnh Lưu.
Quá trình đấu tranh, công an huyện Quỳnh Lưu đã chứng minh số tiền các đối tượng đánh bạc trong riêng ngày 19 tháng 11 là gần 1,2 tỷ đồng.
Bước đầu làm rõ tổng số tiền các đối tượng đánh bạc từ đầu tháng 8 năm nay cho đến thời điểm bị bắt giữ là hơn 100 tỷ đồng.